Tiếp tục chuỗi hoạt động năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017 và kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.
Ngày ký kết hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Vào tối ngày hôm qua, lễ khai mạc Ngày hội giao lưu văn hóa thể thao và du lịch Việt Nam Lào đã được tổ chức tại thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Tới dự và chia vui cùng đông đảo nhân dân hai nước trong đêm hội văn hóa đoàn kết hữu nghị đặc biệt này.
Có đồng chí Pani Yathotu, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cùng lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và đoàn đại biểu các tỉnh có chung đường biên giới của hai nước.
Lễ khai mạc Ngày hội giao lưu văn hóa thể thao và du lịch vùng biên giới Việt Nam Lào lần thứ hai.
Là điểm nhấn trong chuỗi các hoạt động chào mừng năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào năm 2000.
Chương trình nghệ thuật tại lễ khai mạc gồm 3 chương.
Chương 1, Nghĩa tình son sắt thủy chung. Chương 2, Thắm tình biên giới Việt Lào. Chương 3, Việt Lào chung bước tương lai.
Chương trình có sự tham dự của khoảng 400 diễn viên thuộc các đoàn nghệ thuật của Việt Nam, Lào. Đây cũng là dịp để đồng bào và nhân dân hai nước Việt Nam Lào ôn lại truyền thống cách mạng, tình đoàn kết hữu nghị đặc biệt.

Đây là hoạt động văn hóa, chính trị nhằm giới thiệu quảng bá trong nước và quốc tế về thế mạnh và tiềm năng du lịch của các dân tộc.
Qua đó khẳng định tình đoàn kết hữu nghị truyền thống lâu đời, sự hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam Lào.
Khẳng định quan điểm, đường lối, chủ trương nhất quán của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Trong việc duy trì, củng cố và tăng cường mối quan hệ đặc biệt giữa hai đảng, hai nhà nước.
Ngày hội giao lưu văn hóa, thể thao và du lịch vùng biên giới Việt Nam Lào.
Năm 2017, là nơi tôn vinh, quảng bá và giới thiệu với nhân dân các dân tộc trong và ngoài nước.
Bạn bè quốc tế một cách tổng quát về lịch sử đấu tranh, những giá trị văn hóa dân gian đầy tính nhân văn của nhân dân hai nước.
Đặc biệt là tinh thần đoàn kết, hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Được phát triển từ quan hệ truyền thống do Chủ tịch Hồ Chí Minh xây dựng nền móng.
Và chính người đã cùng đồng chí Cay Sỏn.

đặc biệt là tinh thần đoàn kết hữu nghị việt nam lào lào việt nam
được phát triển từ quan hệ truyền thống do chủ tịch hồ chí minh xây dựng nền móng và chính người đã cùng đồng chí cây sòn
lễ khai mạc ngày hội giao lưu văn hóa thể thao và du lịch việt nam lào lần thứ hai khép lại
với điệu múa xòe múa lăm vong thắm tỉnh đoàn kết hữu nghị
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết thời gian qua, nhiều bệnh viện tư đang cố tình xin tụt hạng để có thể áp dụng thông tuyến với bệnh viện tuyến huyện nhằm hưởng lợi từ bảo hiểm y tế.
Trong khi đó, các bệnh viện tư lại cho rằng việc một số xét nghiệm thủ thuật do bệnh viện tư thực hiện, song người bệnh lại không được bảo hiểm y tế chi trả.
Bên cạnh đó, việc chỉ có 1/3 cán bộ giám định của bảo hiểm y tế là bác sĩ, nhiều trường hợp bác bỏ cả chỉ định của bác sĩ cũng gây nên những khó khăn cho các bệnh viện tư.
Nghị định 54/2017 NDCP vừa được chính phủ ban hành với mục tiêu hạn chế hiện tượng thả nổi giá thuốc trên thị trường thời gian qua.
Tuy nhiên, sau một tuần nghị định trên có hiệu lực, tình trạng loạn giá thuốc vẫn đang diễn ra, phản ánh trên báo Lao động.
Theo Nghị định 54, cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền tại địa phương có trách nhiệm xem xét giá bán lẻ thuốc niêm yết tại các cơ sở trên địa bàn.
Tuy nhiên thực tế, việc giám sát này đang chưa được thực hiện một cách nghiêm túc.
Bên cạnh đó, theo quy định của Bộ Y tế, lợi nhuận đối với cơ sở bán lẻ thuốc là không quá từ 2 đến.
Tuy nhiên, theo khảo sát của báo Lao động, tình trạng giá thuốc bị đội lên cao vẫn đang diễn ra phổ biến.
Thậm chí có những loại thuốc giá bán lẻ cao gấp 2 cho tới gấp 7 lần giá bán buôn.
Dự thảo đề án của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đưa 57.000 lao động qua đào tạo đi xuất khẩu lao động đang nhận được sự quan tâm của dư luận.
Được kỳ vọng sẽ tạo ra việc làm cũng như thu nhập ổn định cho lao động kỹ thuật cao.
Song dự án này lại đang gặp phải nhiều khó khăn khi triển khai thực hiện.
Theo đó, để đưa các lao động ra nước ngoài làm việc, Việt Nam cần phải đàm phán cụ thể với từng quốc gia tiếp nhận lao động.
Tuy nhiên, đến lúc này, chúng ta vẫn chưa biết được chính sách cụ thể cũng như nhu cầu tuyển lựa lao động của các nước này.
Bên cạnh đó, những băn khoăn liên quan tới chuẩn đào tạo giữa Việt Nam và quốc tế cũng được chỉ ra.
Theo đó, đối với những ngành nghề mà Việt Nam đào tạo chưa phù hợp với chuẩn quốc tế.
Cần có sự thống nhất để công nhận các bằng cấp này cũng như phải tính toán tới phương án tiếp nhận các mô đun.
Nội dung đào tạo của nước ngoài để đào tạo cho lao động ngay từ khi còn ở Việt Nam.
Trong phần tiếp theo của bản tin, tái vi phạm các quy định về kinh doanh vận tải, hơn 1.000 phương tiện tại Hà Nội bị thu hồi phù hiệu.
Đơn vị thi công đường Tả Trạch, huyện Nam Đông.
Tỉnh Thừa Thiên Huế thờ ơ trước cảnh ô nhiễm môi trường nghiêm trọng do hoạt động thi công gây ra.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý.
Vào chiều ngày hôm qua.
Tại giao lộ Tôn Đức Thắng, Hoàng Văn Thái, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ tai nạn thương tâm.
Khiến bé trai 10 tuổi bị xe tải cán tử vong tại chỗ, người mẹ trẻ nguy kịch.
Vào thời điểm trên, xe tải mang biển số 92C 09085 đang chạy trên đường Tôn Đức Thắng theo hướng Huế Đà Nẵng.
Khi đến địa điểm trên thì bất ngờ xảy ra va chạm với xe máy do chị Trương Thị Kim Phước điều khiển chạy cùng chiều.
Trên xe chở theo con trai là Lê Phước Tiến 10 tuổi.
Cú va chạm khiến xe máy bị cuốn vào gầm xe tải, cháu Tiến tử vong tại chỗ.
Chị Phước được đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an tỉnh Trà Vinh vừa mời làm việc một số đối tượng.
Để làm rõ về hành vi tụ tập cổ vũ đua xe trái phép trên cầu Cổ Chiên thuộc ấp Hạ, xã Đại Phước, huyện Càng Long.
Trước đó vào khoảng 3 giờ sáng ngày 1 tháng 7 năm 2017, lực lượng chức năng tổ chức.
Truy bắt các đối tượng đua xe trái phép trên cầu Cổ Chiên hướng từ Bến Tre qua Trà Vinh.
Khi bị truy bắt, một số đối tượng bỏ xe tháo chạy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 18 xe mô tô.
Trong đó có nhiều xe đã được thay đổi kết cấu để chạy được tốc độ cao.
Nhiều đối tượng có hành vi tụ tập cổ vũ đua xe trái phép.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa ban hành quyết định thu hồi phù hiệu trong vòng một tháng đối với.
Phương tiện tái vi phạm các quy định về kinh doanh vận tải.
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu thanh tra sở kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện của các đơn vị vận tải có phương tiện vi phạm bị thu hồi phù hiệu.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng sẽ nhắc nhở, chấn chỉnh, yêu cầu khắc phục.
Đối với phương tiện thuộc các đơn vị kinh doanh vận tải.
Không truyền dữ liệu lên hệ thống giám sát hành trình của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Thưa quý vị, nhiều tháng trở lại đây thì đường Tả Trạch nối liền giữa xã Hương Lộc và thị trấn Khe Tre, huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế đang trở thành nỗi ám ảnh của người tham gia giao thông. Và điều đáng nói hơn đó là hàng trăm hộ dân sống dọc theo tuyến được đang bị ảnh hưởng bởi ô nhiễm bụi nghiêm trọng. Hơn lúc nào hết thì họ đang rất cần sự chung tay vào cuộc của các cơ quan chức năng để hạn chế tình trạng này. Tuyến đường Tả Trạch có chiều dài hơn 10 km, nối từ thị trấn Khe Tre đến xã Hương Lộc.
Nhiều tháng trở lại đây, nhiều đoạn đường đã bị cầy nát.
Điều đáng nói hơn là hàng trăm hộ dân sống hai bên đường.
Đang phải hứng chịu ô nhiễm bụi nặng nề, nhà cửa đóng kín mít cả ngày.
Quá bức xúc, nhiều người dân đã bỏ bàn ghế chặn đường.
Tuy nhiên, các tài xế vẫn cho xe chạy vào tuyến đường tránh qua khỏi đoạn bị chặn.
tuyến đường tránh qua khỏi đoạn bị chặn
Thường xuyên có lượng lớn ô tô trọng tải lớn đi qua là tập đoàn Trường Thịnh và Sơn Hải.
Theo cam kết ban đầu thì các tập đoàn này phải thường xuyên tưới nước đảm bảo không gây ô nhiễm môi trường.
Nhưng theo người dân, việc tưới nước của các đơn vị thi công là không thường xuyên.
Hơn nữa thời gian giữa các đợt quá dài.
Cho nên bụi vẫn đầy đường.
Chật nhưng mà thực tế là xe trọng tải lớn, xe chở là xi măng, xe chở sắt thép, xe chở là các loại phương tiện khác đều có cầu chạy.
Rất chi là ẩu đả, không là giảm tốc độ. Thứ hai nữa là học sinh thì đi về hàng ngày nhưng mà lại là xe người chen lẫn nhau, cho nên là yêu cầu các cái phương tiện mỗi lần qua cầu và đi theo cái đường mà gần trường hoặc khi mà lần học sinh tan trường về thì nên giảm tốc độ. Trao đổi với chúng tôi, ông Đoàn Trọng Hậu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hương Lộc cho biết.
Trong quá trình mà người dân họ có chặn xe.
Lại là mục đích của người dân thì một nhắc nhở cái đơn vị thi công là tưới nước và sửa đường.
Để cho nó đỡ cái ảnh hưởng đến môi trường thôi chứ không phải là họ gây khó khăn cho đơn vị thi công.
Trong thời gian tới thì cũng đề nghị là đơn vị thi công cũng như ban quản lý Hồ Chí Minh là.
Tiếp tục là chỉ đạo cái duy tu bảo dưỡng và tưới nước để cho đảm bảo được cái môi trường trong lành.
Thời gian hoàn thành dự án khá dài.
Người dân trên địa bàn huyện Nam Đông nói chung và ở dọc các tuyến đường đang bị ô nhiễm bụi nói riêng.
Đang rất cần sự chung tay vào cuộc của các cơ quan chức năng để sớm hạn chế tình trạng.